Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa kêu gọi người dân Nga tích cực tham gia cuộc trưng cầu ý dân.
Về sửa đổi hiến pháp ngày 1 tháng 7, bỏ phiếu vì tương lai tốt đẹp của nước Nga.
Trong bài phát biểu trên truyền hình ngày 30 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhấn mạnh.
Các thế hệ cha ông đã sống và chiến đấu để lại cho thế hệ ngày nay một đất nước có nền văn hóa độc đáo.
Và vĩ đại, mang theo khát vọng của các thế hệ người Nga. Các thế hệ ngày nay sẽ tiếp tục con đường lịch sử.
Hàng nghìn năm đó. Ông nhấn mạnh đoàn kết sẽ giúp nước Nga giải quyết được những nhiệm vụ khó khăn nhất.
Trong những thời khắc phức tạp nhất. Tổng thống Putin khẳng định chỉ bằng sự phát triển đoàn kết.
Và tự lực tự cường, người dân Nga mới có thể đảm bảo ổn định, an toàn, hạnh phúc và cuộc sống xứng đáng.
Cùng với đó là tinh thần trách nhiệm và tình yêu Tổ quốc, sự tôn trọng lịch sử văn hóa, tiếng mẹ đẻ.
Và những truyền thống đảm bảo chủ quyền của nước Nga.